Ngày 26 tháng 7 tại thành phố Huế, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Văn phòng Chính phủ và Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức Hội thảo quốc gia về Chính phủ điện tử năm 2019.
Với chủ đề phát triển cổng dịch vụ công quốc gia và giải pháp tích hợp hệ thống một cửa điện tử, góp phần nâng cao khả năng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Hội thảo là một trong những hoạt động quan trọng nhằm hiện thực hóa mục tiêu xây dựng chính phủ kiến tạo phát triển, liêm chính, hành động, phục vụ người dân, doanh nghiệp, phát triển chính phủ điện tử với quan điểm bảo đảm gắn kết chặt chẽ, đồng bộ ứng dụng công nghệ thông tin với cải cách hành chính, đổi mới phương thức phục vụ, lấy người dân doanh nghiệp làm trung tâm, lấy sự hài lòng của cá nhân tổ chức là thước đo quan trọng trong phát triển chính phủ điện tử.